Tại xã Quang Minh, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã diễn ra lễ công bố xã đạt chuẩn nông thôn mới và ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, các cơ quan nhà nước đã đến dự và phát biểu ý kiến.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ niềm vui mừng phấn khởi khi về thăm xã Quang Minh.
Tham dự sự kiện công bố xã đạt chuẩn nông thôn mới và ngày hội đại đoàn kết dân tộc.
Phát huy truyền thống anh hùng cách mạng trong công cuộc đổi mới, Đảng bộ, chính quyền, lực lượng vũ trang và các tầng lớp nhân dân Yên Bái.
Đã đoàn kết một lòng, thi đua lao động sản xuất, chiến đấu và đạt được những thành tựu to lớn, quan trọng trên các lĩnh vực.
Kinh tế tăng trưởng khá và bền vững trên cả ba trụ cột, kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội được đầu tư trọng tâm trọng điểm.
Thu hút được nhiều nhà đầu tư chiến lược, tạo đà cho sự phát triển nhanh bền vững của tỉnh.
Ở một cái miền núi nông thôn, nhưng mà đến đây thấy cái không khí rất là vui tươi, rất là hạnh phúc.
Và nhất là đồng bào các dân tộc ở đây rất là đoàn kết trong cái cuộc sống và sản xuất, giúp đỡ nhau trong tình làng nghĩa xóm, thôn bản.
Điều đó nó xây dựng một cái bộ mặt, một cái diện mạo nông thôn mới.
Ngày hôm nay nó không chỉ là giàu.
Nó không chỉ đẹp mà nó còn ấm tình đồng bào.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cấp ủy chính quyền của tỉnh Yên Bái tăng cường chỉ đạo phối hợp.
Để mặt trận tiếp tục thực hiện tốt công cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Mặt trận Tổ quốc các cấp tiếp tục làm tốt vai trò cầu nối giữa Đảng, chính quyền và nhân dân.
Kịp thời chia sẻ, động viên, lắng nghe và tập hợp ý kiến nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Phát huy vai trò giám sát và phản biện xã hội, đại diện.
Bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân.
Ưu tiên chăm lo cho hoạt động của mặt trận ở cơ sở và khu dân cư.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao biển tượng trưng tặng một nhà thể thao đa năng.
Trị giá 1 tỷ đồng cho xã Quang Minh, tặng quà đại đoàn kết toàn dân tộc cho 4 thôn thuộc xã Quang Minh.
Mỗi xuất quà trị giá 5 triệu đồng một thôn.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tặng quà cho 20 hộ gia đình tiêu biểu trong xây dựng phong trào đại đoàn kết toàn dân tộc.